Đổi mới phương pháp giáo dục và nâng cao chất lượng giảng dạy là mục tiêu trọng tâm của tỉnh Quảng Ngãi trong năm học
Để thực hiện mục tiêu này, ngành giáo dục Quảng Ngãi đã thực hiện nhiều chương trình mới nhằm nâng cao kỹ năng.
Giúp giáo viên gần hơn với học trò, nhất là tại những vùng miền núi và vùng cao.
Cô giáo Đào Thị Viên giảng dạy tại điểm trường mẫu giáo Sơn Ba, huyện Sơn Hà đã được 9 năm nay.
Nhiều năm giảng dạy, nhưng khi tiếp xúc với trẻ em Hờ re, cô Viên gặp rất nhiều khó khăn.
Nhất là nắm bắt tâm lý, diễn đạt, chia sẻ với các em.
Để khắc phục những khó khăn này, cô Viên đã tham gia lớp tập huấn kỹ năng với trẻ vùng cao do ngành giáo dục và đào tạo tổ chức. Ở trường em thì cũng có một số cô đi học ở cái lớp này thì người ta áp dụng được.
Quảng Ngãi hiện có 6 huyện miền núi với khoảng 11 học sinh, trong đó 80% là dân tộc thiểu số.
Khó khăn trong nhiều năm liền là kỹ năng giao tiếp, nắm bắt tâm lý, chia sẻ giữa giáo viên và học sinh vùng cao còn khoảng cách hạn chế.
Điều này ảnh hưởng đến môi trường giáo dục, chất lượng giảng dạy cho học sinh vùng cao.
Để khắc phục tình trạng này, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường kỹ năng cho giáo viên.
Cán bộ quản lý về các kiến thức tâm lý, văn hóa, phong tục tập quán của đồng bào người Co, Hơ re.

điều này ảnh hưởng đến môi trường giáo dục kỹ năng giao tiếp nắm bắt tâm lý chia sẻ giáo dục và đào tạo tâm lý

điều này ảnh hưởng đến môi trường giáo dục kỹ năng giao tiếp nắm bắt tâm lý chia sẻ giữa giáo dục và đào tạo tâm lý